Trong phần trả lời chất vấn trước Quốc hội và cử tri cả nước ngày 16 tháng 11.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã nhận được sự quan tâm đặc biệt.
Của đại biểu Quốc hội và cử tri.
Đa số ý kiến đánh giá là nắm chắc lĩnh vực quản lý ngành.
Tuy nhiên cũng còn nhiều thắc mắc của cử tri chưa được giải đáp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam, Phú Yên và Kon Tum.
Thì tôi cho rằng những câu hỏi mà liên quan đến cái giáo dục đại học.
Thì Bộ trưởng đã trả lời một cách thông suốt.
Chỉ có cái điều mà tôi nghĩ rằng nhiều người chưa có hài lòng hoàn toàn.
Nhưng mà không thể nói là không hài lòng.
Đó là vấn đề làm sao cho cái đầu ra của hệ thống giáo dục đại học là bảo đảm được việc làm.
Qua cái trả lời chất vấn thì tôi thấy Bộ trưởng cũng đã nêu được toàn diện về vấn đề này.
Nhưng mà rồi thì cái vấn đề tôi lo lắng là những cái giải pháp.
Để mà nâng cao cái trình độ giáo dục của mình là chưa rõ lắm.
Vì đến bây giờ ta có thể nhận thấy rằng là trình độ giáo dục của chúng ta là chưa tương xứng.
Với cái tiềm năng cũng như cái kỳ vọng của đất nước và của xã hội.
Cái vấn đề về giải quyết 191.000 sinh viên thất nghiệp.
Thì cái giải pháp mà Bộ trưởng đưa ra thì em cảm thấy Bộ trưởng đã có quan tâm.
Tới cái vấn đề mà sinh viên ra trường chưa có việc làm.
Và cần được giải quyết, nhưng nó vẫn chưa có thỏa mãn lắm.
Cái nhu cầu cấp thiết của chúng em, đặc biệt là những sinh viên sắp ra trường như tụi em.
Thay vì học lý thuyết thì cho sinh viên học thực hành nhiều hơn.
Và để cho sinh viên có nhiều kinh nghiệm thực tế.
Từ đó tạo cơ hội tìm kiếm việc làm sau khi ra trường.